Lắng nghe trẻ em bằng trái tim, bảo vệ trẻ em bằng hành động.
Đó là thông điệp được các em thiếu nhi Việt Nam gửi đến trưởng đại diện tổ chức UNICEF tại Việt Nam.
Trong chương trình hưởng ứng Ngày Trẻ Em Thế giới năm 2020 và trao giải cuộc thi ảnh.
Việc tốt cho trẻ em do Hội đồng đội Trung ương tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Với chủ đề Vì Việt Nam xanh sạch và an toàn cho mọi trẻ em.
Các em được nêu lên quan điểm của chính mình, được tự tay làm đồ chơi, vật dụng từ các sản phẩm tái chế.
Đều tham gia chương trình đổi phế liệu lấy cây xanh, góp phần bảo vệ môi trường.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng trao giải thưởng cuộc thi ảnh việc tốt cho trẻ em.
Cho 10 tác giả có tác phẩm xuất sắc về nội dung những thách thức của biến đổi khí hậu và ô nhiễm môi trường.